Kể từ khi thành lập đến nay, tổ chức mặt trận luôn thực hiện tốt vai trò, vị trí, chức năng tham gia giám sát, phản biện xã hội.
Qua đó đã góp phần xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh.
Bên lề lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam.
Ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam. Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với các đại biểu.
Bên lề lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam.
Các đại biểu nhận định, những năm qua, mặt trận luôn đồng hành cùng với Đảng và Nhà nước.
Quốc hội, chính quyền và các tầng lớp nhân dân, là cầu nối vững chắc, truyền tải ý chí, nguyện vọng của nhân dân.
Tôi nghĩ rằng là 90 năm qua, Mặt trận Tổ quốc là cái tổ chức mà phải nói rằng là đã làm nên những kỳ tích hết sức là quan trọng. Ở cái chỗ là tuyên truyền vận động nhân dân đoàn kết, hoạt động rất là.
các đại biểu nhận định những năm qua mặt trận dân tộc thống nhất việt nam
Quốc lẫn kiến thiết cải tạo tất cả những cái công trình của đất nước. Người làm công tác mặt trận phải biết được cái tâm tư nguyện vọng của nhân dân, cũng như là phản ánh đúng cái tâm tư nguyện vọng của nhân dân để giúp cho là Đảng, chính quyền thế là xử lý tất cả các mọi việc. Thế và là như thế thì mới lấy được cái lòng tin của dân. Mà khi dân đã tin rồi.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta đang tiến rất gần tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Mặt trận Tổ quốc các cấp với khí thế mới, quyết tâm mới đã tập hợp đông đảo tầng lớp nhân dân.
Đồng hành cùng Đảng, Nhà nước, quyết tâm thực hiện thắng lợi các mục tiêu kinh tế xã hội đã đề ra.